Liên tục từ Tết Nguyên đán tới giờ, khu vực Nam Bộ cũng như là khu vực Tây Nguyên.
Hầu như không có mưa, trời nắng nhiều.
Theo dự báo của các chuyên gia, trong đêm nay và ngày mai, thậm chí là trong vài ba ngày tới.
Tạm thời vẫn chưa có bất kỳ hình thái nào gây mưa nên khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ.
Vẫn là những ngày nắng sớm, nhiệt độ phổ biến ở mức 32 cho đến 34 độ.
Riêng một số nơi ở Phước Long, Đồng Phú thuộc khu vực Bình Phước, Ayunpa của Gia Lai.
Hay là khu vực Đắk Nông, nhiệt độ có thể cao từ 34 cho đến 35 độ.
Độ ẩm trung bình ngày ở cả hai khu vực tiếp tục thấp.
Chỉ dưới 70%, vì thế ngoài các vật dụng chống nắng như mũ, áo khoác và khẩu trang.
Người dân các tỉnh thành phía Nam vẫn cảnh giác cao với nguy cơ hỏa hoạn.
Trái ngược với trạng thái khô nóng tại các tỉnh thành phía Nam trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ được dự báo sẽ tiếp tục có mưa trở lại.
Nguyên nhân là do một khối không khí lạnh từ lục địa Trung Quốc đang di chuyển.
Và đẩy một rãnh mây xuống nước ta.
Theo dự báo cho đêm nay và ngày mai, rãnh mây này sẽ gây mưa rông cho các tỉnh thành miền Bắc.
Trong đó tâm mưa sẽ là khu vực vùng núi phía Bắc, các tỉnh như Lào Cai, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn.
Lạng Sơn hay là cả khu vực Quảng Ninh với mưa rào và rông diện rộng.
Kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nhiệt độ đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Ở khu vực vùng núi phía Bắc sẽ giảm xuống chỉ còn từ 17 cho đến 19 độ.
Ở khu vực đồng bằng, nhiệt độ giảm còn 19 cho đến 21 độ.
Trong khi đó, nền nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh phía đông sẽ giảm đi từ 3 đến 5 độ.
Xuống còn 23 cho đến 24 độ.
Còn đối với khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La hay là cả khu vực Hòa Bình.
Tác động của không khí lạnh không nhiều, trời mưa nắng gián đoạn.
Nên nhiệt độ chỉ giảm nhẹ xuống còn 25 cho đến 28 độ.
Không khí lạnh cũng chỉ ảnh hưởng yếu đến khu vực Thanh Hóa, Nghệ An cũng như là khu vực Hà Tĩnh.
Khiến cho cả khu vực này ngày mai trời chuyển mây nhiều.
Một vài nơi ven biển có mưa nên nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là 27 cho đến 28 độ.
Trong khi đó, tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận vẫn duy trì tiết trời tạnh giáo.
Ngày nắng nên nhiệt độ tại các khu vực này vẫn cao, giao động trong khoảng là từ 29 cho đến 32 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông nam đến nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là 25 cho đến 31 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 3, cấp 4.
Và nhiệt độ là 26 cho đến 32 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.